Tiếp tục kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, Quốc hội dành cả ngày để làm việc, để nghe báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về quy hoạch, quản lý, sử dụng đất đai tại đô thị từ khi Luật đất đai năm 2013 có hiệu lực.
Đến hết năm 2018 và thảo luận tại hội trường về nội dung này. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.

chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân chủ trì phiên họp
Trong khi đó, liên quan đến giá đất thị trường, các loại thuế liên quan đến đất đai được tính theo bảng giá đất do Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành, không căn cứ vào giá trị thực ghi trong các hợp đồng giao dịch.
Việc xác định giá đất sát với giá thị trường là không khả thi và thường thấp hơn giá thị trường rất nhiều.
Hơn nữa, việc thẩm định giá đất do Hội đồng thẩm định giá đất do Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh làm chủ tịch khó bảo đảm tính khách quan.